Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị công bố chương trình chuyển đổi số.
Và hệ thống nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu của thành phố.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đã phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, không phải ngẫu nhiên mà tròn một tháng.
Chính phủ công bố số hóa quốc gia, thì Thành phố Hồ Chí Minh công bố chương trình chuyển đổi số.
Bởi đây là nội dung Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã ký chương trình phối hợp vào cuối năm 2018.
Và xác định năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng đề án chuyển đổi số.
Nhiệm kỳ này, thành phố là địa phương đầu tiên công bố đề án đô thị thông minh.
Và hôm nay là địa phương đầu tiên công bố chương trình chuyển đổi số.
Điều này phản ánh sự nỗ lực, khao khát của thành phố là chọn con đường phát triển nhanh hơn.
Bằng cách phát huy trí tuệ con người, phát huy sức mạnh của công cụ là công nghệ thông tin truyền thông.
Trí tuệ nhân tạo. Bởi đô thị thông minh và chuyển đổi số đều dựa trên nền tảng này.
Thành phố tin vào lực lượng chuyên gia, các doanh nghiệp công nghệ thông tin và truyền thông.
Các trường đại học, viện nghiên cứu về trí tuệ nhân tạo, tự động hóa.
Đồng chí đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông quan tâm, tập đoàn Viettel bố trí khu vực.
Giới thiệu các giải pháp thực hiện chính phủ điện tử, thực hiện quản lý thông minh.
Và năng suất lao động phải tăng trên cơ sở toàn bộ dữ liệu đã số hóa.
Để làm được việc này, phải có trung tâm giới thiệu các giải pháp của doanh nghiệp.
Tư vấn giải pháp, tiến tới ký hợp đồng, bảo dưỡng sản phẩm.
Cần dịch vụ hướng dẫn số hóa tài nguyên và từ đó có giải pháp mới.